Bệnh nhân TTH 61 tuổi ở Đông Hưng, Thái Bình đến khám tại trung tâm ung biếu, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Trong tình trạng có khối u góc hàm, cổ trái to bất thường, đau tức, khó chịu, khó thở.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Phúc Kiên, giám đốc trung tâm ung biếu thông tin.
Kích thước khối u lớn làm biến dạng khuôn mặt của bệnh nhân, kéo lệch bên mặt trái và bên cổ trái.
Bà Hát cho biết khối u tại góc hàm bên trái xuất hiện cách đây 30 năm, đã phẫu thuật điều trị khoảng 10 năm trước.
Tuy nhiên, trong vài năm gần đây, khối u tái phát ở góc hàm cổ trái và to nhanh khiến cuộc sống của bà gặp nhiều khó khăn.
Qua thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị u sơ mạch lành tính, chỉ định mổ cắt bỏ.
Tuy nhiên, đây là các bệnh hiếm gặp, phẫu thuật gặp rất nhiều khó khăn do khối u quá lớn và đã phẫu thuật một lần.
Các bác sĩ cho biết vị trí của khối u có cấu trúc giải phẫu phức tạp với nhiều dây thần kinh và mạch máu lớn đi qua.
Nên nguy cơ bị tai biến, biến chứng trong lúc mổ và sau mổ là rất cao, có thể ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lương Văn Nhật, Phó trưởng khoa ngoại Trung tâm Ung biếu, người trực tiếp mổ cho bệnh nhân chia sẻ.
Khối u lan rộng, dính hết vào cân cơ vùng cổ trái, thần kinh hoành, thần kinh 10 và thần kinh tim, động mạch cảnh và tĩnh mạch cảnh trái.
Việc phẫu tích, bóc tách rất khó khăn.
Ngoài khối u lớn, bệnh nhân còn có rất nhiều khối u nhỏ nằm lẫn ở trong cân cơ vùng cổ trái.
Nên các bác sĩ mất rất nhiều thời gian để phẫu tích, bóc tách khối u bảo tồn các tạng xung quanh.
Sau hơn 3 giờ, ca phẫu thuật đã diễn ra thành công.
Khối u lớn kích thước khoảng 40 x 30 x 40 cm, nặng 4,6 kg và hơn chục khối u nhỏ hơn 1 cm đã được các bác sĩ bóc tách và cắt bỏ.
Hiện tại, sức khỏe của người bệnh đã ổn định.
Theo các bác sĩ, u xương là sự phân chia không kiểm soát của các tế bào trong xương.
U xương hàm có thể là ung thư, u ác tính hoặc không phải ung thư là u lành tính.
U xương hàm là một bệnh lý tương đối hiếm gặp, phát triển ở xương hàm trên hoặc xương hàm dưới.
Có ba loại u xương hàm thường gặp bao gồm.
Loại thứ nhất là nang xương hàm.
Đây là luyện năng biểu mô hàm liên quan phần lớn đến nhiễm trùng chân răng.
Đây là loại năng thường gặp ở hàm trên nhiều gấp 4 lần so với hàm dưới.
Thứ hai.
U lành tính là những khối u liên quan đến xương hàm, xâm lấn trận và có giới hạn rõ ràng, bờ mặt đều, phần niêm mạc phủ lên nhẵn và không gây đau.
Khối u lành tính thường phát triển khu trú và rất hiếm khi di căn.
Tuy nhiên, khối u này có thể có kích thước to dần theo thời gian.
U xương hàm lành tính ít, không ảnh hưởng đến sức khỏe tổng thể.
Tuy nhiên nếu u phát triển lớn vẫn có thể gây hủy xương và gãy xương hàm, làm biến dạng mất thẩm mỹ khuôn mặt.
Cuối cùng, đó là loại u ác tính hay còn gọi là ung thư xương hàm.
Những dấu hiệu và triệu chứng của u xương hàm có thể gặp bao gồm đau hàm sưng nề ở dưới cổ hoặc cằm, biến dạng khuôn mặt, lung lay răng, ê buốt, đau khi nhai, chảy máu, loét miệng lâu lành, đặc biệt là niêm mạc hàm có mảng đỏ hoặc trắng bất thường.
Khối u sẽ phát triển tạo thành lỗ giò hoặc thùng.
Các bác sĩ khuyến cáo khi phát hiện trên cơ thể có những khối u bất thường ở bất kỳ vị trí nào, người bệnh nên đến bệnh viện để thăm khám. Căn cứ theo các yếu tố như vị trí, kích thước, mức độ ảnh hưởng cũng như tình trạng của khối u mà các bác sĩ chuyên khoa tư vấn sẽ đưa ra phương án điều trị tối ưu nhất cho người bệnh.
các bác sĩ khuyên cáo khi phát hiện trên cơ thể có những khu u bất thường ở bất kỳ vị trí nào người bệnh nên đến bệnh viện để thăm khám căn cứ theo các yếu tố như vị trí kích thước mức độ ảnh hưởng cũng như tình trạng của khu u mà các bác sĩ chuyên khoa tư vấn sẽ đưa ra phương án điều trị tối yêu nhất cho người bệnh